Mặc dù Cục Bảo vệ Thực vật đã công bố sẽ lùi thời hạn yêu cầu các đơn vị nhập khẩu phải tái xuất hơn 1 triệu tấn lúa mì.
Nhiễm cỏ cấy đồng, tiếp tục cho nhập khẩu những đơn hàng mới với sự kiểm soát chặt chẽ hơn của cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, từ thực tiễn và nguy cơ xâm hại đến nền sản xuất nông nghiệp nước nhà.
Các đơn vị xuất nhập khẩu và cơ quan chức năng cũng đã đề xuất thêm nhiều biện pháp để nhập về nguồn lúa mì an toàn.
Bảo đảm chất lượng, không có tác động xấu đến môi trường.
Theo các đơn vị xuất nhập khẩu, nhiều năm qua, lúa mì luôn có nguồn cung ổn định bởi có nhiều nguồn nhập khẩu chất lượng từ châu Mỹ, châu Úc.
Để bảo đảm đáp ứng yêu cầu về chất lượng lúa mì không lẫn cỏ kế đồng.
Cơ quan quản lý nhà nước và các doanh nghiệp cần đàm phán với các đối tác cung cấp ở nước ngoài để kiểm soát ngay từ nơi sản xuất. Làm việc với các quốc gia đưa ra cái giải pháp để kiểm soát cái đồng ruộng đó như thế nào phải theo cái tập quán của người ta. Rồi trên cơ sở đó có một cái hướng dẫn, có một cái tỷ lệ hạt cỏ dại nào, có một cái quy trình kiểm soát ở một mức độ tỷ lệ nào hay là như thế nào để chúng tôi có.
Để có những lô hàng lúa mì bảo đảm tiêu chuẩn về chất lượng.
Theo các chuyên gia, rất cần sự kết hợp và hợp tác giữa các cơ quan quản lý.
Nhà nước và các đơn vị kinh doanh mặt hàng lúa mì.
Cơ quan quản lý nhà nước và doanh nghiệp. Chứ cái này thực sự nếu mà chỉ một phía cơ quan quản lý nhà nước, tôi tin rằng rất khó thực hiện. Chúng tôi cho rằng cái việc phải kiểm soát chặt chẽ cái đối tượng cỏ cây đồng đối với trong cái việc các mặt hàng nhập khẩu vào Việt Nam là hết sức cần thiết.
Cục cũng sẽ nghiên cứu cân nhắc để có những cái giải pháp như thế nào đó để gọi là giảm tối thiểu cái gọi là cái thiệt hại hoặc là những cái khó khăn mà doanh nghiệp đang mắc phải.
Trong quá khứ, ngành nông nghiệp đã nhiều lần đối mặt với những vấn đề như nạn ốc bươu vàng, cây mai dương ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp.
Lần này, với sự vào cuộc của các cơ quan ban ngành, cụ thể là Cục Bảo vệ Thực vật và các đơn vị kinh doanh lúa mì.
Hy vọng tình trạng lúa mì nhiễm cỏ kế đồng sẽ được sớm giải quyết trong thời gian tới.